Trong đó có việc phải xem xét lại hệ thống lương hưu của Việt Nam.
Tăng tuổi nghỉ hưu là vấn đề đã được nâng lên hạ xuống khá nhiều lần.
Và cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Sự thay đổi của vấn đề này có những tác động quá lớn đến hàng chục triệu người lao động.
Nên đòi hỏi các bộ ngành liên quan phải tính toán kỹ lưỡng, đầy đủ.
Để đem lại lợi ích tốt nhất cho người lao động.
Và để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay hai vị khách mời.
Vâng, vị khách mời đầu tiên đó chính là ông Điều Bá Được.
Trưởng ban thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và vị khách mời thứ hai là bà Cao Thị Hồng Minh.
Phó Ban Chính sách Luật pháp Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Và ngay bây giờ để mở đầu chương trình thì mời hai vị khách mời cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng đến với một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Mới đây, Bộ Lao động Thương binh Xã hội vừa có tờ trình Chính phủ về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều trong Bộ luật Lao động.
Theo đó, dự thảo luật sẽ tập trung sửa đổi, bổ sung các quy định trong 3 nhóm nội dung và 11 chủ đề.
Một nội dung sửa đổi được dư luận quan tâm trong thời gian qua đó là tăng tuổi nghỉ hưu.
Theo Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Trong lần sửa đổi này, nhiều ý kiến đề nghị tăng tuổi nghỉ hưu.
Vì thực tế tuổi thọ bình quân của người Việt Nam những năm gần đây đã tăng nhiều so với giai đoạn trước.
Cũng theo tờ trình trên, tăng tuổi nghỉ hưu cũng nhằm bảo đảm không phân biệt đối xử về tuổi nghỉ hưu.
Giữa lao động nam và lao động nữ để phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế như Công ước CEDAW, Công ước của ILO.
Tuy nhiên, do còn nhiều ý kiến khác nhau về vấn đề này nên dự thảo luật trình hai phương án để xin ý kiến chính phủ.
Phương án 1, giữ như bộ luật hiện hành là nam 60 và nữ là 55. Phương án 2.
Tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62 và nữ lên 58.
Tăng theo lộ trình mỗi năm tăng 3 tháng để đảm bảo việc tăng tuổi nghỉ hưu không gây xáo trộn mạnh đến việc bố trí và sử dụng lao động.
Đối với phương án này, người lao động bị suy giảm khả năng lao động, làm công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn so với quy định.
Người lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao.
Người lao động làm công tác quản lý.
Và một số trường hợp đặc biệt khác có thể nghỉ hưu ở tuổi cao hơn nhưng không quá 5 năm so với quy định. Câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho ông Điều Bá Được. Vâng thưa ông, chúng ta đã theo dõi đoạn phóng sự vừa rồi và đó là đề xuất của Bộ Lao động Thương binh Xã hội. Vậy thì không biết là ý kiến của Bảo hiểm xã hội.
Việt Nam về vấn đề này như thế nào? Vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu là một vấn đề hết sức phức tạp. Không những ở Việt Nam mà các nước trên thế giới cũng diễn ra khá phức tạp.
Nhưng mà nó là một cái xu hướng chung để đảm bảo về vấn đề an sinh xã hội bền vững.
Việt Nam thì chúng ta có quy định về tuổi nghỉ hưu từ những năm rất là lâu.
Khi đó thì cái tuổi thọ bình quân của người Việt Nam mới ở 67 tuổi.
Hiện nay tuổi thọ bình quân của chúng ta đã lên đến trên 73 tuổi.
Vì vậy vấn đề xem xét để điều chỉnh theo cái đề xuất của Bộ Lao động là phù hợp.
Vâng, vậy cũng xin được hỏi ý kiến đại diện của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam là bà Hồng Minh.
Bà có đồng ý với quan điểm của Bộ Lao động Thương binh Xã hội hay là Bảo hiểm xã hội Việt Nam không?
Chúng tôi rất là đồng ý với cái quan điểm của Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng như là đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa chia sẻ.
Tôi thấy là hiện nay Bộ Lao động Thương binh Xã hội thì đang trình hai cái phương án.
Phương án 1 thì giữ nguyên như hiện hành.
Và phương án 2 thì tăng theo lộ trình.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái phương án này thì nó cũng rất là phù hợp với cái tình hình thực tế.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng muốn là cần có những cái nghiên cứu sâu hơn để chúng ta thấy rằng là cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu cho lao động nam và lao động nữ thì nó cũng gần đạt đến cái tinh thần bình đẳng giới thực chất.
Thưa hai vị khách mời, nếu như chúng ta tăng tuổi nghỉ hưu vào thời điểm này, rõ ràng lợi ích đầu tiên nhìn thấy là quỹ bảo hiểm xã hội phần nào sẽ được cải thiện.
Nhưng có rất nhiều ý kiến cho rằng là chúng ta sẽ đối diện với việc thất nghiệp gia tăng.
Vậy bài toán này sẽ được giải quyết như thế nào để cân bằng hài hòa lợi ích giữa các bên?
Tôi nghĩ là bài toán để mà giải quyết vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu nó không chỉ là giải quyết vấn đề việc làm mà nó có rất nhiều vấn đề.
Tuy nhiên nếu đề cập đến vấn đề việc làm thì theo ý kiến của tôi thì khi người lao động đến tuổi nghỉ hưu, nếu người ta vẫn có kinh nghiệm.
Đối với những người mà có kinh nghiệm chuyên môn hoặc là cái năng suất lao động của họ nó tỷ lệ thuận với cái thâm niên nghề.
Thì cái việc mà chúng ta cho người ta khi người ta còn cái nguyện vọng làm việc và mình cho người ta nghỉ hưu thì có lẽ là cũng chưa phải là một cái giải pháp tốt.
Bởi vì bản chất của cái việc mà lao động ấy, thì nó tạo ra cái năng suất lao động và tạo ra cái hiệu quả cho doanh nghiệp.
Vì thế người mà ở lại không có nghĩa là người ta không có hiệu quả.
Và sử dụng cái lao động mới thay thế chưa chắc cũng đã có hiệu quả theo như là cái hiệu quả về mặt kinh tế.
Lý do khiến cho rất nhiều người quan ngại đó chính là vì việc chúng ta tăng độ tuổi nghỉ hưu sẽ xuất hiện hiện tượng là lạm dụng cái luật này.
Rõ ràng là có rất nhiều người đến tuổi nghỉ hưu rồi và họ cũng không còn đủ năng lực để có thể làm việc được nữa.
Nhưng vì chúng ta kéo dài độ tuổi nghỉ hưu.
Nên là họ vẫn tiếp tục lao động.
Thì ông nghĩ sao về vấn đề này?
Theo tôi thì cái việc mà quy định cái tuổi để người lao động được nhận lương hưu với cái việc là có tiếp tục sử dụng người lao động đó nữa hay không.
Hai cái phạm trù đấy nó không giống nhau.
Cái việc mà yêu cầu sử dụng người lao động là do cái người chủ sử dụng lao động quyết định.
Nếu anh đảm bảo về các cái tiêu chuẩn lao động, các điều kiện sức khỏe, vân vân.
Thì anh được tiếp tục làm việc.
Còn nếu mà anh không có thể đảm bảo được thì kể cả là anh chưa đến tuổi nghỉ hưu, người ta cũng đã cho anh ra khỏi cái dây chuyền sản xuất rồi.
Vì thế cho nên chúng ta không lo cái việc là gì?
Quy định này sẽ bị lạm dụng.
Nếu chúng ta có một cái đánh giá, một cái cơ chế đánh giá thật là công khai minh bạch, thật là khoa học.
Và cái việc một cái cơ chế giám sát để cho những cái người sử dụng lao động không lạm dụng cái quy định.
Để sử dụng sai những cái người lao động đáng lẽ là phải cho ra khỏi cái cơ quan đơn vị trước khi là đến tuổi nghỉ hưu.
Chứ không có lẽ là vì cái quy định này để dẫn đến một cái số người mà không thể làm được việc mà vẫn ở trong các cái vị trí, dẫn đến là ảnh hưởng đến cái việc làm của lao động trẻ.
Tôi nghĩ là cái việc này nó nên.
Tách bạch và chúng ta hướng tới một cái quy định, một cái tiêu chuẩn quốc tế để chúng ta thực hiện.
Tức là đến cái tuổi già, đến một độ tuổi già, tất nhiên theo quy định của Việt Nam thì được nhận lương hưu.
Thế còn người lao động khi đã có tuổi đến tuổi già rồi, người ta vẫn có những cái khả năng, vẫn có những kinh nghiệm và vẫn cái cơ quan đơn vị người ta vẫn có nhu cầu để sử dụng, thì không lẽ gì là người ta không sử dụng. Và đây là vấn đề hiệu quả.
Thế cho nên người ta sẽ.
Có một cách thông minh nhất để người ta tính toán, để người ta sử dụng cái nguồn nhân lực này để sao cho là tạo ra của cải, tạo ra sản phẩm, nhất là hiệu quả sản xuất kinh doanh thì rất rõ.
Còn hiệu quả quản lý thì chúng ta phải đong đo đếm rất là phức tạp và phải có những cái quy định.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái mở ra cho cái quy định, các cái quy định cần phải được nghiên cứu đầy đủ hơn, thống nhất hơn, khoa học hơn.
Cũng xin được hỏi đại diện của Hội Liên hiệp Phụ nữ là bà Hồng Minh, bà có cho rằng là việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Góp phần đảm bảo tính bình đẳng giới hơn trong vấn đề nhân lực giữa nam và nữ hiện nay?
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam thì thấy rằng là thực tế hiện nay so với cái nguồn nhân lực thì chúng ta thấy ở một số ngành nghề.
So với nam giới thì nguồn nhân lực nữ đang có cái phần hạn chế hơn, đặc biệt là trong lĩnh vực chính trị này, trong lĩnh vực tham gia vào các cái doanh nghiệp.
Vì vậy mà chúng tôi thấy rằng là một trong những cái nguyên nhân mà sự chênh lệch này thì nó do.
Là cái chênh lệch về tuổi nghỉ hưu. Và khi mà chênh lệch tuổi nghỉ hưu thì phụ nữ rõ ràng là đã bị hạn chế về cái đào tạo này, đề bạt này.
Hoặc là tham gia vào các cái lĩnh vực công việc. Và phụ nữ mà nghỉ hưu sớm hơn nam giới 5 năm thì ít nhất là người ta cũng đã bị hạn chế về cái việc nâng cao kiến thức.
Do đó là nó kéo theo, nó cũng gián tiếp để kéo theo rất nhiều cái cơ hội của họ.
Cho nên là chúng tôi thấy rằng là.
Nếu mà cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu thì sẽ tạo được một cái cơ hội tham gia được làm việc cho phụ nữ.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ở phần đầu của chương trình.
Thực tế, nguồn quỹ để bảo đảm an sinh xã hội hiện nay của chúng ta chủ yếu dựa vào nguồn ngân sách của nhà nước.
Khi số lượng người đóng có xu hướng giảm mà tuổi thọ tăng lên sẽ rất khó cho việc cân đối quỹ bảo hiểm.
Hiện có 2,8 triệu công chức đang hưởng lương và 500.000 công chức hưởng lương quản lý, gây khó khăn cho ngân sách.
Cái quá trình thực tế của chúng ta về dân số là chúng ta đang ở cái quá trình kép.
Tức là 2007 thì chúng ta bắt đầu bước vào dân số vàng.
Đây là một cái thời kỳ có thể là chúng ta tận dụng cái cơ hội, cái lao động trẻ để mà phát triển đất nước.
Nhưng mà cái kép nữa là cái yếu tố thứ hai là bắt đầu từ năm 2011 thì chúng ta bắt đầu vào quá trình già hóa dân số.
Và theo dự báo thì cái quá trình già hóa dân số của chúng ta nó rất là nhanh.
Chúng ta kéo dài cái tuổi của cán bộ đương chức dài hơn thì chắc chắn là các thế hệ trẻ hiện nay cũng được học hành một cách bài bản, tử tế.
Thì người ta sẽ không có cái điều kiện để được vào cái công việc mà dẫn tới các cái tình trạng thất nghiệp.
Và hiện nay cái đội ngũ mà cử nhân, trình độ cử nhân được đào tạo.
Đại học ở các cái trường đại học của Việt Nam ra trường hiện nay là không có công ăn việc làm.
Có thể nói là cũng có hai con số, một là 135.000 nhưng mà cũng có con số nữa là 195.000 là ra trường nhưng mà chưa có cái công ăn việc làm.
Và nếu như kéo dài như vậy thì chắc chắn ảnh hưởng đến cái số lượng đó.
Nâng lên là khi nào? Đối tượng nào điều chỉnh trước, đối tượng nào điều chỉnh sau, lên bao nhiêu là hợp lý.
Để chúng ta đi trước đón đầu về vấn đề già hóa dân số.
Chính phủ phải đánh giá được tác động của vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Anh tăng tuổi nghỉ hưu như vậy thì nó cân đối thị trường lao động như thế nào?
Nó khắc phục được vấn đề lao động chuyên môn kỹ thuật cao mà nghỉ hưu sớm.

mỗi năm cả nước cần thêm một triệu việc làm cho lao động trẻ

do vậy nếu chính sách cho công chức không thay đổi vẫn còn thực trạng vào biên chế

Một bài toán tăng tuổi nghỉ hưu cho tương lai.
Cần những bằng chứng, cơ sở thật rõ ràng.
Để có một đáp án thuyết phục người lao động.
Rằng đây là điều có lợi cho họ.
Và đến đây thì chương trình.
Cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.